Bằng nhiều nguồn vốn, tỉnh Quảng Trị đã triển khai một số công trình cầu dân sinh trên địa bàn.
Tết Nguyên đán năm nay, nhiều người dân ở vùng khó khăn tỉnh Quảng Trị rất phấn khởi khi được đi trên những cây cầu mới.
Đây là cây cầu tại thôn Khe Song, huyện Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị, được đưa vào sử dụng tháng 9 năm 2018.
Chấm dứt cảnh người dân thôn Khe Song phải vất vả trong lưu thông, đi lại trong nhiều năm qua.
Chứ này có cao cái mưa nắng cũng cái chỗ này nắng trời mưa cũng được đi rẫy đi ruộng. Tết này thì khỏe rồi, đi chơi đi chơi cũng dễ đi, đi thăm bà con cũng phấn khởi rồi, đường dễ đi rồi.
Đây là cây cầu Chân Rò, bên kia dòng sông Đắk Rông, xã Đắk Rông, có vốn đầu tư hơn 2,6 tỷ đồng.
Công trình cầu Chân Rò đưa vào sử dụng đã đáp ứng nhu cầu đi lại.
Vận chuyển hàng hóa của hơn 1.400 người dân, học sinh.
Tỉnh Quảng Trị có 62 điểm cần xây dựng cầu.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam phê duyệt xây dựng 36 cầu, cống với tổng kinh phí hơn 137 tỷ đồng.
Trong đó có 14 cầu cống đã hoàn thành, còn lại 22 cầu đang được triển khai.
Các cái công trình còn lại thì chúng tôi đang cũng đôn đốc nhà thầu là tranh thủ thời tiết.
Tăng ca và tranh thủ thời tiết nắng ráo để đẩy nhanh tiến độ.
Ngoài phạm vi thi công thì chúng tôi vẫn làm đường công vụ và đường tạm, cầu tạm.
Để là phục vụ bà con đi lại và các cái phương tiện xe máy đi lại thuận lợi an toàn.
Việc đầu tư hệ thống hạ tầng giao thông cho các vùng cách trở là vấn đề cấp thiết.
Điều này đã đem đến niềm vui cho hàng nghìn hộ dân ở miền núi tỉnh Quảng Trị.
Trong dịp Tết đến xuân về và đã góp phần quan trọng trong phát triển kinh tế.
Văn hóa xã hội, nâng cao chất lượng cuộc sống của nhân dân ở vùng sâu, vùng xa của tỉnh Quảng Trị.